Mắc Covid-19 trong thời gian gần đây tăng lên chủ yếu do biến thể BA2 của biến chủng Omicron.
Đã xuất hiện ở gần 80 quốc gia và vùng lãnh thổ, chiếm phần lớn tổng số các mẫu phát hiện ở trong nước.
Bộ trưởng Long nói, biến chủng này lây lan nhanh hơn, tuy nhiên ít làm tăng nặng hơn.
Các sinh phẩm xét nghiệm hiện nay vẫn đang có hiệu quả trong công tác phát hiện.
Bộ trưởng Bộ Y tế cũng khẳng định, vaccine hiện nay vẫn đặc biệt hiệu quả trong giảm mức độ nặng.
Ca tử vong và nhập viện, kể cả với biến chủng Omicron.
Do tỷ lệ bao phủ vaccine cao trên phạm vi toàn quốc, đặc biệt là đã có sự chăm sóc đối tượng nguy cơ cao.
Nên tỷ lệ chết trên ca mắc phạm vi toàn quốc giảm sâu.
Tháng 2 là 0,9% và ngày 3 tháng 2 là 0,1%. Vì vậy, việc tiêm chủng phải được coi là ưu tiên hàng đầu.
Bộ trưởng Bộ Y tế đề nghị các địa phương tăng cường và hoàn thành tiêm mũi ba.
Mũi nhắc lại vaccine phòng COVID-19 trong tháng 3 này.
Tiêm mũi ba rất quan trọng, đặc biệt là với biến chủng Omicron.
Chủng BA2 hiện nay. Mũi ba làm giảm ca nặng, ca tử vong.
Chúng tôi đánh giá rất cao một số địa phương đã tích cực đẩy nhanh tiêm mũi ba đạt tỷ lệ 100.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long nói.
Tình trạng nhân viên F0, F1 đang khiến nhiều cửa hàng kinh doanh dịch vụ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Phải đóng cửa hoặc giảm công suất hoạt động.
Là nhân viên pha chế của một cửa hàng cà phê đã gần 5 năm, chưa bao giờ anh Nguyễn Thanh Sơn.
Sinh năm 1997 lại rơi vào cảnh liên tục phải nghỉ việc. Trước.
Đó, do dịch Covid-19, quán cà phê tôi làm việc đã liên tục phải đóng mở cửa.
Tôi từ quê lên Hà Nội vào ngày mùng 6 Tết và đi làm lại từ ngày mùng 7 Tết âm lịch.
Lượng khách không quá đông nhưng cũng gọi là có việc làm, anh Sơn chia sẻ.
Ngày 17 tháng 2, anh Sơn phát hiện mình là F, anh xin nghỉ làm ở nhà tự cách ly và điều trị.
Tuy nhiên, cửa hàng cà phê mà anh làm việc chỉ có anh và một nhân viên khác xoay sở.
Theo anh Sơn, trước đó cửa hàng liên tục phải đóng cửa.
Nên số lượng nhân viên đã bị cắt giảm khoảng 70.
Do anh Sơn là nhân viên pha chế cứng nên quán cà phê nơi anh Lan làm việc buộc phải đóng cửa do thiếu nhân viên.
Ngày 28 tháng 2, anh Sơn khỏi bệnh và quay trở lại công việc.
Anh Sơn cho biết, tôi khỏi nhưng nhân viên khác lại dính F nên cửa hàng phải tuyển thêm nhân viên khác.
Càng gần đến ngày 8 tháng 3, lượng khách càng đông trong khi nhân viên quá ít không thể kịp phục vụ khách hàng.
Chị Dương Thị Hè, chủ cửa hàng bán các món ăn về gà tại Cầu Giấy, Hà Nội.
Cho biết, lúc cao điểm cửa hàng thuê đến 12 nhân viên phục vụ.
Hiện do lượng khách giảm nên cửa hàng chỉ duy trì 4 nhân viên và 3 người nhà phụ giúp.
Hiện nay, cửa hàng nhà chị Hè đã hoạt động trở lại bình thường.
Song lượng khách rất ít, lượng khách đến cửa hàng không được nhiều như trước đây.
Toàn là khách vãng lai rất lẻ tẻ.
Còn khối văn phòng họ đặt các món về gà cũng rất thưa thớt, chị Hè nói.
Trước đó, sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán một tuần, số ca mắc Covid-19 tại Hà Nội tăng cao.
Nhân viên làm việc tại cửa hàng nhà chị Hè cũng dính Covid-19.
Cả cửa hàng có 7 người thì liên tiếp có 4 người nổ F trong một ngày.
Rơi vào hoàn cảnh này, gia đình chị Hè phải quyết định đóng cửa cửa hàng một tuần.
Để mọi người điều trị COVID-19 tại đây.
Chị He cho biết, nhân viên nhà tôi cũng ở lại đây thực hiện cách ly điều trị covid mười chín.
Việc đóng cửa nhà hàng một tuần cũng gây nhiều thiệt hại.
Song không còn cách nào khác, mọi người phải điều trị khỏi bệnh.
Mới dám mở cửa phục vụ khách hàng được.
Tình hình kinh doanh vẫn chưa đạt được như trước đây.
Lại vướng thêm việc nhân viên lần lượt mắc Covid-19 khiến cho chị Hè rất áp lực.
Tiền thuê mặt bằng mỗi tháng vẫn phải trả đầy đủ.
Đến giờ này, cửa hàng cũng chịu ảnh hưởng khá lớn của dịch Covid-19.
Chị Hè mong muốn dịch nhanh qua đi để mọi người trở lại bình thường.
Việc kinh doanh, bán hàng của gia đình chị được ổn định hơn.
Tình trạng của anh Sơn, chị Hè cũng là vấn đề nhiều hộ kinh doanh đang gặp phải.
Số F tại Hà Nội tăng nhanh đột ngột những ngày gần đây.
Cho nhiều cửa hàng, quán ăn trở tay không kịp khi người thân trong gia đình và nhân viên đồng loạt dương tính.
Trước thực trạng Hà Nội liên tục ghi nhận số ca mắc mới nhiều nhất cả nước.
Riêng ngày 6 tháng 3 có gần 30.000 ca, ngành y tế đang huy động mọi lực lượng dồn lực điều trị F.
Tiếng còi xe cứu thương thỉnh thoảng lại vang trước sảnh cấp cứu của Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Quận Long Biên khi F nặng từ nơi khác được chuyển đến, đưa vào khu hồi sức tích cực ICU.
Trung bình mỗi ngày nơi này tiếp nhận khoảng
Bệnh nhân, có lúc lên đến 50, hầu hết là người cao tuổi, nhiều bệnh nền, chưa được tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều.
Bác sĩ Nguyễn Văn Thường, giám đốc bệnh viện cho biết, đơn vị được Sở Y tế phân công điều trị F nặng trong gần 2 năm qua.
Kể từ khi dịch bùng phát.
Tổng số bệnh nhân đang điều trị khoảng 400 người, trong đó có khoảng 40% là rất nặng.
Ngoài ra, bệnh viện còn phải điều trị các bệnh nhân hậu Covid.
Là trường hợp dù đã âm tính nhưng các triệu chứng vẫn dai dẳng như vẫn phải thở oxy.
Tổn thương phổi cần phục hồi chức năng, cần sự trợ giúp của bác sĩ.
Bệnh viện trang bị 250 giường ICU và 150 giường tầng 2.
Trung bình mỗi ngày khoảng 30 bệnh nhân xuất viện hoặc hạ tầng sớm.
Bệnh nhân chuyển biến tốt sẽ được cho về nhà tự cách ly điều trị thay vì phải chờ đủ 10 ngày mới xuất viện như quy định của Bộ Y tế.
Việc này để đảm bảo luôn có giường bệnh cho F mới nhập viện cũng như giảm tải cho nhân viên y tế, ông Thường nói.
Cùng với Đức Giang, ba bệnh viện đa khoa Thanh Nhàn.
Quận Hai Bà Trưng, Sanpon quận Ba Đình, Hà Đông, quận Hà Đông.
Đang được giao nhiệm vụ tuyến đầu điều trị khoảng 1.200 f tầng 2 tầng 3.
Hơn 4.500 bệnh nhân khác đang điều trị tại bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 quận Hoàng Mai.
Đa khoa Đống Đa, Phổi Hà Nội, Bắc Thăng Long.
Ngoài ra, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương Việt Đức cũng đang hỗ trợ thành phố chăm sóc F.
Theo Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà.
Trong giai đoạn này, thành phố đánh giá mức độ nguy cơ thông qua tỷ lệ bệnh nhân vào viện.
Chuyển nặng, tử vong, khả năng đáp ứng của hệ thống y tế ở các tuyến.
Chứ không phải là số ca nhiễm mỗi ngày.
Tính toán về khả năng đáp ứng thu dung bệnh nhân.
Sở Y tế khẳng định vẫn đang ở trong trạng thái chủ động không quá tải.
Kể cả với kịch bản số ca nhiễm tăng gấp đôi như hiện nay.
Thành phố cơ bản vẫn đáp ứng được, bà Hà cho biết.
Ngoài khả năng thu dung của các bệnh viện trên.
Sở Y tế sẽ huy động thêm một số bệnh viện tuyến huyện ngoại thành tại Gia Lâm.
Thạch Thất, Chương Mỹ, Sơn Tây.
Các bệnh viện này có thể dành một nửa cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19.
Nửa còn lại điều trị các bệnh khác.
Tuy nhiên, Giám đốc Sở Y tế nhìn nhận với thực trạng số ca nhiễm nhiều như hiện nay.
Chỉ riêng lực lượng của ngành y tế là không đủ để đáp ứng nhu cầu tư vấn.
Theo dõi, điều trị cho f tại nhà.
Ngoài ra, rất nhiều y bác sĩ đã bị nhiễm bệnh nhưng vẫn phải hỗ trợ vòng.
Trong do không còn người.
Có trạm, toàn bộ nhân viên y tế đều là F.
Trước khả năng ca nhiễm tiếp tục tăng cao trong 2 tuần tới.
Hà Nội đã sẵn sàng tình huống 100 đến 500 ca nặng một ngày.
Các kế hoạch chống dịch tiếp tục bám sát kịch bản đáp ứng điều trị 100.000 ca nhiễm.
Đã được thành phố đề ra từ nhiều tháng trước.
Trên các diễn đàn hội nhóm tư vấn điều trị người bệnh COVID-19.
Nhiều người tỏ ra lo lắng về nguy cơ tái nhiễm.
Trong nhóm bác sĩ và F tại nhà, anh Lê Viết Thắng hỏi.
Tôi là F đã khỏi bệnh 2 tuần.
Nay tôi tiếp xúc với F thì nguy cơ nhiễm có cao không?
Tài khoản có tên là Minh Phạm cũng thắc mắc.
Bác sĩ ơi, em vừa F khỏi bệnh đã đi làm.
Nhưng đồng nghiệp toàn F và F1, vậy có nguy cơ nhiễm lần hai không?
Ngoài ra, nhiều F0 khỏi bệnh cũng chia sẻ hình ảnh test nhanh hai vạch lần hai.
Và các triệu chứng khi nhiễm Omicron.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Văn Ngọc.
Chủ tịch Liên chi hội hô hấp tp Hcm cho rằng.
Việc tái nhiễm với Omicron có thể xảy ra ở những người nhiễm chủng Delta.
Nguyên nhân là hai biến chủng này có cấu trúc kháng nguyên khác nhau.
Do đó, F đã khỏi bệnh, dù đã tiêm vaccine có kháng thể chống lại Delta.
Nhưng kháng thể này không có khả năng miễn nhiễm với Omicron.
Lời khuyên với người đã khỏi Covid-19 là vẫn áp dụng nguyên tắc phòng ngừa 5K.
Như trường hợp chưa bị nhiễm, bởi hiện tại ai cũng có nguy cơ mắc bệnh.
Phó giáo sư Ngọc nhận định.
Theo Chủ tịch Liên chi hội hô hấp Thành phố Hồ Chí Minh.
Omicron chủ yếu gây bệnh đường hô hấp trên, có biểu hiện nhẹ hoặc không triệu chứng.
Nhẹ hơn khi nhiễm chủng Delta.
Khi virus gây bệnh ở đường hô hấp trên, bệnh nhân ít nguy cơ chuyển nặng.
So với nhiễm trùng đường hô hấp dưới, tỷ lệ bị viêm phổi cũng ít hơn.
Tuy nhiên, những người lớn tuổi có bệnh nền, trường hợp bị suy giảm miễn dịch.
Vẫn cần phải rất cẩn thận với chủng Omicron.
Chúng này không ngại tấn công người đã tiêm 3 mũi vaccine.
Tuy nhiên, người tiêm 2 đến 3 mũi vaccine biểu hiện bệnh khá nhẹ nhàng, ông nói thêm.
Thạc sĩ bác sĩ Đỗ Cao Vân Anh, Phó trưởng khoa nhiễm Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch, Tp Hcm.
Cũng nhận định có nguy cơ tái nhiễm Omicron đối với F khỏi bệnh trước đây.
Phụ trách tổ y tế từ xa và tư vấn cho nhiều F tại nhà, tôi nhận thấy có những ca tái nhiễm.
Tuy nhiên những ca bệnh tôi chứng kiến đa số rất nhẹ, bác sĩ Vân Anh nói.
Bác sĩ Trần Văn Phúc, Bệnh viện Đa khoa Sanpon Hà Nội.
Dẫn lại báo cáo mới nhất của Đại học Hoàng gia London, cho thấy nguy cơ tái nhiễm Omicron.
Cao gấp 5,4 lần so với Delta.
Cụ thể, các nhà khoa học ước tính thời gian giữa hai lần nhiễm rút ngắn hơn.
Thống kê của Cơ quan An ninh Y tế Anh UKHSA từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 29 tháng 12 năm 2021.
Có 2.855 trường hợp tái nhiễm cách lần 1 29 đến 89 ngày.
Theo bác sĩ Phúc, khả năng tái nhiễm các biến chủng được.
sắp xảy ra trong thời gian một hai năm
Vũ Hán, Alpha, Delta và Omicron.
Dựa trên logic về miễn dịch, lần tái nhiễm sau nhẹ hơn lần trước.
Số liệu thực tế cũng cho thấy tải lượng virus ở lần tái nhiễm sau thấp.
Do đó, bệnh nhân có triệu chứng nhẹ.
Bên cạnh đó, theo các chuyên gia Singapore.
Nguy cơ tái nhiễm ở người nhiễm biến thể Omicron ít xảy ra trong vòng 2 đến 6 tháng đầu tiên.
Song nguy cơ này sẽ tăng nếu nhiễm biến thể khác trước khi mắc Omicron.
Nguy cơ tái mắc COVID-19 ở những người từng nhiễm biến thể Omicron.
Của virus SARS-CoV-2 hiện không đáng kể và thấp hơn nhiều so với người nhiễm các biến thể khác.
Đây là ý kiến của các chuyên gia Singapore được đăng trên tờ The Straits Times mới đây.
Trong đó cũng tái khẳng định vaccine vẫn là cách thức chủ yếu để giảm nguy cơ bệnh nặng và tử vong.
Theo Phó giáo sư Su Li Yang thuộc trường Y tế công Saw Swee Hock của Đại học Quốc gia Singapore.
Nhìn chung, nguy cơ tái nhiễm COVID-19 trong vòng 6 tháng là cực thấp.
Ông cũng cho rằng nguy cơ nhiễm lại cùng một biến thể là.
Không đáng quan ngại trong năm đầu tiên, dù rằng hiện vẫn cần thêm bằng chứng để chắc chắn về điều này.
Nhìn chung, khả năng nhiễm virus trở lại sẽ tăng theo thời gian khi mức độ kháng thể giảm dần.
Trong khi đó, giáo sư Dan Fisher, cố vấn cấp cao thuộc khoa truyền nhiễm của Bệnh viện Đại học Quốc gia Singapore.
Dẫn các nghiên cứu gần đây cho biết, nguy cơ tái nhiễm ở người nhiễm biến thể Omicron ít xảy ra trong vòng 2 tháng đầu tiên.
Tuy nhiên, tỷ lệ này sẽ tăng khi bệnh nhân đã nhiễm một biến thể khác trước khi nhiễm Omicron.
Bởi các biến thể mới ít bị ảnh hưởng bởi kháng thể được sinh ra để chống lại các biến thể trước đó.
Liên quan đến việc tiêm vaccine phòng COVID-19, theo kết quả của một nghiên cứu do hai bệnh viện ở miền Tây Nam Nhật Bản thực hiện và công bố mới đây.
Những người sốt sau khi tiêm mũi 2 vaccine ngừa COVID-19 sẽ có lượng kháng thể nhiều hơn những người không có phản ứng này.
Các nhà khoa học thuộc Đại học Kyushu và Bệnh viện thành phố Fukuoka đã đưa ra kết luận.
Trên căn cứ kết quả xét nghiệm lượng kháng thể của 335 y tá.
các nhà khoa học thuộc đại học kyushu và bệnh viện thành phố fukuoka đã đưa ra kết quả xét nghiệm lượng kháng thể của ba trăm ba mươi năm yên
Sau khi tiêm mũi 2 vaccine ngừa COVID-19 của Pfizer BioNTech trong khoảng thời gian tháng 5 và tháng 6 năm 2021.
Phản ứng này cũng được xác định làm tăng lượng kháng thể ở cơ thể người sau khi tiêm mũi ba.
Nghiên cứu cho thấy những người bị sốt từ 38 độ trở lên có lượng kháng thể trung bình cao hơn 1,8 lần.
So với những người có nhiệt độ cơ thể tăng lên mức dưới 37 độ C.
Ngoài sốt, các phản ứng dụng sau khi tiêm vaccine ngừa COVID-19 như là đau khớp và đau đầu không liên quan đến lượng kháng thể.
Kết luận nghiên cứu nhấn mạnh, sốt càng cao, hiệu quả vaccine càng lớn.
Phó giáo sư Yong Chong thuộc Đại học Kyushu, thành viên nhóm nghiên cứu cũng khẳng định.
Ngay cả những người không phát sốt, cơ thể của họ vẫn có đủ lượng kháng thể sau khi tiêm vaccine.
Và việc sử dụng thuốc giảm đau hạ sốt để điều trị các phản ứng phụ, bao gồm sốt, sưng cánh tay.
và đau đầu không làm giảm mức độ kháng thể.
Nghiên cứu này được thực hiện nhằm trấn an những quan ngại về việc tiêm vaccine.
Trong đó các chuyên gia khuyến thị mọi người cần tiêm vaccine để tự bảo vệ.
Gần 2 năm kể từ khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO chính thức công bố COVID-19 là đại dịch.
Báo cáo mới đã xác nhận sự liên hệ của việc phong tỏa ngăn chặn dịch bệnh với lượng mưa kỷ lục ở Trung Quốc.
Hàng trăm người đã thiệt mạng và nhiều triệu người phải sơ tán trong những đợt mưa lớn kỷ lục.
Ở miền đông Trung Quốc tháng 6.
và tháng 7 năm 2020, theo tờ The Guardian.
Giờ đây, báo cáo đăng trên chuyên san Nature Communications chính thức thiết lập sự liên hệ.
Giữa việc giảm mật độ ô nhiễm không khí trong quá trình các nước áp dụng biện pháp phong tỏa.
Chống Covid-19 với sự giảm khí phát thải.
Bất ngờ là việc giảm khí phát thải đã góp phần vào khoảng 1/3 lượng mưa cực đoan.
Thành phố đầu tiên áp dụng biện pháp phong tỏa chống Covid-19 là Vũ Hán của Trung Quốc.
Nơi ghi nhận ca bệnh đầu tiên.
Ông Yang Yang, giáo sư Đại học Nam Kinh về khoa học và công nghệ Trung Quốc.
Và đồng sự đã xây dựng mô hình ảnh hưởng của khí thải gây hiệu ứng nhà kính.
Và sự liên hệ với lượng mưa ở Trung Quốc trong 4 thập niên qua.
Tình trạng không khí ô nhiễm gia tăng đã gây giảm lượng mưa ở miền Trung và miền Đông Trung Quốc.
Trong giai đoạn này.
Sự hiện diện của các hạt chất bẩn cản trở quá trình hội tụ thành giọt mưa.
Dẫn đến hiện tượng mà giới chuyên gia gọi là các đám mây bị táo bón.
Tuy nhiên, giáo sư Giang và đồng sự phát hiện giai đoạn phong tỏa vì Covid-19.
Đã giải phóng bầu trời khỏi tình trạng bị các hạt chất bẩn bao phủ.
Điều đó cho phép không khí ẩm đến từ đại dương có thể hội tụ và gây mưa.
Sự liên hệ giữa lượng mưa và khí phát thải cho thấy mức độ ảnh hưởng đáng kể.
Mà con người đã can thiệp vào cơ chế của tự nhiên.
Để tránh tình trạng mưa lớn gây lụt lội khắp nơi vì nguyên nhân này.
Các chuyên gia cho rằng giới hữu trách nên xây dựng hệ thống chính sách.
Giúp ấn định tỷ lệ giảm chất khí phát thải phù hợp theo thời gian. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày ngày hôm nay. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Và quý vị đừng quên ấn like và subscribe để ủng hộ kênh của chúng tôi. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.